Bên cạnh số vốn FDI đổ vào nền kinh tế tiếp tục tăng mạnh, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện tại Việt Nam 4 tháng đầu năm 2024 cũng ghi nhận mức cao nhất của cùng kỳ trong 5 năm qua.
4 tháng đầu năm 2024, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện tại Việt Nam ước đạt 6,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó công nghiệp chế biến chế tạo đạt 4,93 tỷ đô la Mỹ, chiếm 78,5% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện.
Hoạt động kinh doanh bất động sản đạt 607,6 triệu đô la Mỹ, chiếm 9,7%.
Sản xuất phân phối điện, khí đốt, nước nóng, hơi nước và điều hòa không khí đạt 259,8 triệu đô la Mỹ, chiếm 4,1%.
Báo cáo về tình hình thanh toán vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước của Bộ Tài chính cho thấy tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công trên tất cả các lĩnh vực đều đang có sự khởi sắc.
Theo đánh giá của Bộ Tài chính, tỷ lệ giải ngân ước 4 tháng của cả nước tăng so với cùng kỳ năm 2000.
Hiện đạt 14,66% tổng kế hoạch và 15,65% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công trên tất cả các lĩnh vực đều đang có sự khởi sắc, nhưng theo Bộ Tài chính vẫn còn nhiều vướng mắc khiến tiến độ giải ngân chưa đạt được như kỳ vọng đặt ra.
Bộ Tài chính cho biết có 7 bộ cơ quan trung ương và 35 địa phương có tỷ lệ ước giải ngân đạt trên mức bình quân chung của cả nước.
Một số bộ cơ quan trung ương và địa phương có tỷ lệ giải ngân tốt, tuy nhiên vẫn còn 7 bộ cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân là 0%, có 25 địa phương tỷ lệ giải ngân dưới 15%.
theo báo cáo
Cáo chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI mới nhất của S&P Global, số lượng đơn đặt hàng mới tăng mạnh trong tháng 4 đã giúp ngành sản xuất của Việt Nam tăng trưởng trở lại.
Trong tháng 4, PMI ngành sản xuất Việt Nam đã tăng trở lại lên trên ngưỡng 50 điểm ở mức 50,3 điểm.
So với con số 49,9 điểm hồi tháng 3, kết quả PMI tháng 4 cho thấy sức khỏe ngành sản xuất Việt Nam đã cải thiện nhẹ.
Báo cáo của S&P Global đánh giá điểm tích cực của kỳ khảo sát này nằm ở sự phục hồi mạnh mẽ của số lượng đơn đặt hàng mới.
Với tốc độ tăng nhanh nhất.
Kể từ tháng 8 năm 2022. Bên cạnh đó, hoạt động mua hàng đã tăng lần đầu trong vòng 6 tháng trở lại đây để đáp ứng số lượng đơn đặt hàng mới.
Tuy nhiên, mức độ tăng vẫn còn tương đối nhẹ.
Báo cáo cũng ghi nhận tồn kho hàng thành phẩm giảm, phản ánh sự cần thiết phải đáp ứng số lượng đơn đặt hàng mới đang tăng mạnh vào thời điểm sản lượng còn hạn chế.
Theo Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, trong 5 ngày nghỉ lễ, cả nước đón tổng cộng 8 triệu lượt du khách.
Trong 5 ngày nghỉ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, du lịch Việt Nam ước tính phục vụ khoảng 8 triệu lượt khách, tăng 14,2% so với cùng kỳ năm 2023, trong đó có khoảng 3,6 triệu lượt khách có lưu trú.
Công suất phòng trung bình tại các cơ sở lưu trú du lịch trên phạm vi toàn quốc đạt khoảng 60%, trong những ngày cao điểm đạt trên 70%.
Một số điểm đến ven biển đạt tỷ lệ lấp đầy 95.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày nên hầu hết các điểm đến đã đón lượng khách nhiều hơn, thời gian lưu trú dài hơn, doanh thu tăng cao hơn so với cùng kỳ năm 2023.
Đáng lưu ý, số lượng khách quốc tế vẫn có đà tăng trưởng tốt.
Theo Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, Thanh Hóa, Quảng Ninh và Khánh Hòa là ba trọng điểm đón lượng khách đông đảo nhất. Trong đó Thanh Hóa phục vụ khoảng 1,52 triệu lượt khách, tăng 27,2% so với cùng kỳ năm 2023.
Quảng Ninh phục vụ khoảng 1 triệu lượt khách, Khánh Hòa phục vụ 969.950 lượt khách.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 4 tháng đầu năm 2024, ngành nông lâm thủy sản ghi nhận xuất siêu trên 4,7 tỷ đô la Mỹ nhờ tăng cả kim ngạch và giá.
Tính chung 4 tháng, các nhóm hàng xuất khẩu của ngành đều tăng nên kim ngạch xuất khẩu tăng.
Đóng góp vào kết quả này có nông sản tăng 32,5% so với cùng kỳ năm ngoái, lâm sản tăng 22,8%, thủy sản tăng 4,2%, chăn nuôi tăng 3,6.
Trong đó hầu hết các mặt hàng chủ lực đều cao hơn cùng kỳ năm ngoái như gỗ và các sản phẩm gỗ tăng 23.
Cà phê tăng 57,9%, gạo tăng 36,5%, hạt điều tăng 21,2%, rau quả tăng 32,1%, tôm tăng.
5,9%. Bên cạnh mức tăng về lượng, nhiều mặt hàng có giá xuất khẩu bình quân tăng khá như giá gạo tăng 22,2%, cà phê tăng 49,7%, cao su tăng 6,9%, hạt tiêu tăng 36.
Với mức tăng tích cực cả về lượng và giá của các mặt hàng xuất khẩu, giá trị xuất siêu ngành đạt được 4 tháng là 4,74 tỷ đô la Mỹ, tăng 71.
Trong 4 tháng đầu năm nay, xuất khẩu gạo của Việt Nam tiếp tục giữ vững các thị trường trọng điểm.
Tại thị trường Philippines chiếm 46,4% tổng lượng và 45,5% tổng kim ngạch xuất khẩu gạo của cả nước, đạt trên 1 triệu tấn.
Đứng thứ hai là Indonesia, xuất khẩu gạo Việt Nam vào thị trường này tăng mạnh gần 200% về lượng, tăng 308,8% về kim ngạch và tăng 36,4% về giá so với cùng kỳ năm 2023, đạt 445.326 tấn.
Xuất khẩu gạo sang thị trường Malaysia cũng tăng 28.
Tám về lượng, 60,6% kim ngạch và 24,7% về giá so với quý I năm 2023, đạt 98.917 tấn.
Đánh giá từ Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ USDA cho thấy nguồn cung gạo toàn cầu dự báo sẽ không còn dồi dào bởi nguồn cung chính chiếm tới 40% sản lượng toàn cầu là Ấn Độ sẽ giảm 4 triệu tấn so với niên vụ trước, còn 132 triệu tấn.
Các thị trường khác như Philippines, Indonesia, Thái Lan, Campuchia cũng được dự báo giảm sản lượng do tác động của hiện tượng El Nino và biến đổi khí hậu.
Bối cảnh này là cơ hội cho Việt Nam tiếp tục giữ vững các thị trường trọng điểm và tăng cường tìm kiếm thị trường mới.
Thực hiện chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương đang đẩy mạnh đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam tham gia trực tiếp vào mạng lưới phân phối nước ngoài, giúp gia tăng thị trường xuất khẩu và nâng cao giá trị cho hàng Việt.
Việt Nam hiện nằm trong nhóm 5 quốc gia xuất khẩu hàng hóa nhiều nhất vào hệ thống Walmart toàn cầu, cán mốc 7 tỷ đô la một năm.
Xuất khẩu hàng hóa qua hệ thống AEON của Nhật Bản hiện đạt trên 500 đô la Mỹ một năm.
Tương tự, xuất khẩu qua các tập đoàn phân phối và thu mua toàn cầu cũng đạt từ vài triệu đến vài chục triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Bộ Công Thương đang tập trung giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu vào kênh bán lẻ ngoại.
Hiện có đến hơn 50% doanh nghiệp thuần Việt hoàn thiện năng lực hồ sơ chứng chỉ để gia nhập chuỗi cung ứng toàn cầu.
Dự kiến sẽ có 300 đoàn thu mua quốc tế đến Việt Nam vào đầu tháng 6 để mua hàng và kết nối chuỗi cung ứng.
Theo số liệu của Tổng cục Thuế, hiện có 94 nhà cung cấp nước ngoài đăng ký thuế qua cổng thông tin điện tử.
Lũy kế từ tháng 3 năm 2022, các doanh nghiệp, nhà cung cấp nước ngoài đã nộp 14.572 tỷ đồng tiền thuế.
Với 3.000 tỷ đồng nộp thêm trong 4 tháng đầu năm nay, lũy.
Tháng 3 năm 2022, thời điểm cổng thông tin điện tử dành cho nhà cung cấp nước ngoài vận hành.
Các doanh nghiệp, nhà cung cấp nước ngoài đã nộp 14.572 tỷ đồng, mức này tăng hơn 3.500 tỷ đồng so với cuối năm ngoái.
Ngoài ra, cơ quan thuế cho biết năm 2023, doanh thu quản lý thuế kênh thương mại điện tử là hơn 146 tỷ đô la Mỹ.
Với số thuế nộp 97.000 tỷ đồng, tăng 14% so với năm 2022.
Giá gạo bán lẻ tháng 5 ghi nhận tháng giảm thứ hai liên tiếp với mức giảm hơn 7.000 đồng một bình 12 kg.
Giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 5 năm 2024 tại thị trường Hà Nội là 448.800 đồng một bình dân dụng 12 kg.
Đồng bình công nghiệp 48 kg, lần lượt giảm 7.300 đồng bình 12 kg và 29.100 đồng bình 48 kg đã bao gồm VAT.
Nguyên nhân giảm giá do hợp đồng giá ga thế giới bình quân tháng 5 ở mức 582,5 đô la Mỹ một tấn.
Giảm 35 đô la Mỹ một tấn so với tháng 4 và biến động tỷ giá đô la Mỹ.
Nên các tổng công ty ga thực hiện điều chỉnh giảm theo mức giảm tương ứng.